Tính về quy luật, lũ ở Trung Bộ năm nay vẫn xuất hiện từ tháng 7, nhưng điểm khác thường là cho đến bây giờ mới chỉ có một đợt lũ lên.
Trong khi đó, hàng năm thời điểm này ở khu vực các tỉnh từ Quảng Ngãi trở ra Thanh Hóa đã bước vào lũ chính vụ, có khoảng 2 đến 3 đợt lũ lên.
Phổ biến sẽ là từ mức báo động 1 đến mức báo động 2, thậm chí có năm lũ rất lớn.
Lũ ít, lũ tới muộn không có nghĩa là chúng ta chủ quan bởi còn một nửa chặng đường đang ở phía trước.
Các chuyên gia nhận định đây mới là lúc cao điểm, lũ sẽ dồn dập nhất do ảnh hưởng của hiện tượng thời tiết La Nina và đặc biệt là người dân không nên chủ quan.
Thời gian này dự báo có khoảng 2 đến 3 đợt lũ lớn, đỉnh lũ năm nay ở Trung Bộ sẽ cao hơn năm ngoái.
Tại hạ lưu các sông chính ở Bắc Trung Bộ như sông Mã, sông Cả sẽ ở mức báo động 1, báo động 2.
Các sông từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận ở mức báo động 2, báo động 3, có sông sẽ vượt báo động 3.
Chưa kể các nhánh sông nhỏ.
Để chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Theo dõi chặt chẽ tình hình mưa, dông lốc sét, gió giật mạnh, thông tin kịp thời tới cộng đồng, người dân để phòng tránh, đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên, tổng hợp báo cáo tình hình về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.